Lực lượng chức năng cùng với đội cảnh sát giao thông An Lạc công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xử lý khắc phục sự cố xe tải tông sập thanh giới hạn chiều cao nặng hàng trăm kg ở khu vực cầu nước lên, phường An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 4 giờ ngày hôm qua, nam tài xế khoảng 50 tuổi điều khiển xe tải loại 8 tấn mang biển số tỉnh Bình Thuận chạy trên đường Võ Văn Kiệt hướng từ quận 1 về huyện Bình Chánh.
Đến khu vực cầu nước lên, tài xế cho xe di chuyển xuống khu vực dạ cầu để quay đầu thì tông sập thanh giới hạn chiều cao. Khung sắt nặng hàng trăm kg ngã đè biến dạng cabin xe tải, tài xế may mắn thoát nạn.
Ghi nhận tại hiện trường, thanh giới hạn chiều cao bị tông sập có biển báo mức giới hạn chiều cao là 3 m, chiều ngang dài khoảng 4 m.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt xử lý hiện trường. Cảnh sát giao thông đo nồng độ cồn tại chỗ đối với tài xế xe tải, đồng thời phong tỏa tuyến đường dưới dạ cầu để phục vụ công tác khắc phục sự cố, đảm bảo an toàn.